Do ảnh hưởng của hội tụ gió lên đến mực 5.000 m nên tại các tỉnh thành miền Bắc tiếp tục có mưa rào và dông vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Lượng mưa khá tập trung ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn dông.
Vào ban ngày mưa giảm, trời còn nắng gián đoạn, với nền nhiệt có xu hướng tăng hơn so với những ngày trước.
Cao nhất trưa chiều mai sẽ giao động trong khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Dự báo từ 29 tháng 6, nắng nóng có khả năng xuất hiện ở các tỉnh Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Với khu vực Trung Bộ, mưa chỉ xuất hiện rải rác về chiều tối ở các tỉnh phía nam khu vực từ Bình Định đến Bình Thuận.
Còn trưa chiều có nắng, nắng nóng xảy ra cục bộ ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Và phải từ 29 tháng 6, nắng nóng mới xảy ra diện rộng ở các tỉnh thành miền Trung.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa rông vào chiều tối, cục bộ có thể xảy ra mưa to và rông.
Trong cơn rông cần cảnh giác với hiện tượng cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 29 ba mươi hai độ tại Tây Nguyên và 31 ba mươi bốn độ ở khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Đêm nay và ngày mai, khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa thấp dưới 10 km.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 32 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, đêm và sáng có mưa rải rác, trưa chiều giảm mây, hửng nắng, gió nhẹ, với nhiệt độ từ.